Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án giết người từng gây chấn động dư luận trên địa bàn tỉnh.
Mở đầu bản tin thời sự an ninh ngày hôm nay, phóng viên Đức Huy ANTV Lâm Đồng sẽ thông tin tới quý vị và các bạn về diễn biến cũng như kết quả của phiên xét xử này.
Xin kính chào quý vị khán giả. Sau một lần hoãn xử với lý do tâm lý bị cáo không ổn định, luật sư bào chữa cho bị cáo được thay đổi trước phiên xử diễn ra 2 ngày. Do vậy, luật sư chưa có đủ thời gian để tiếp xúc với bị cáo cũng như hồ sơ vụ án. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa vụ án giết người, cướp tài sản, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng ra xét xử công khai lưu động. Bị cáo Kiều Quốc.
Quê Hà Tĩnh, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm, bị truy tố ra tòa với 3 tội danh giết người, cướp tài sản, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng. Quá trình xét hỏi tại phiên tòa sáng nay, Kiều Quốc Huy đã thành khẩn khai báo, khai rành mạch từng chi tiết dù sự việc đã xảy ra lâu.
Đáng lưu ý, ngay sau khi ra tay sát hại vợ chồng anh Bình, chị Hành để chiếm đoạt đất được một tuần, bị cáo vẫn còn đủ tỉnh táo để lấy vợ.
Bị cáo đã dùng nhiều thủ đoạn mưu mô để che giấu hành vi phạm tội như tung tin các.
Nạn nhân đã bỏ trốn khỏi địa phương vì nợ nần.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát đã nhấn mạnh hành vi phạm tội của Kiều Quốc Huy là đặc biệt nghiêm trọng.
Nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo với mức hình phạt cao nhất là tử hình cho tội giết người.
Từ 18 đến 20 năm tù cho tội cướp tài sản và từ 5 đến 7 năm tù cho tội tàng trữ, sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Tại tòa, đại diện gia đình các nạn nhân cũng yêu cầu tòa phải xử nghiêm, đúng người, đúng tội.
Yêu cầu bị cáo bồi thường thỏa đáng tiền tổn thất tinh thần, tiền mai táng các nạn nhân theo đúng quy định của pháp luật.
Kiều Quốc Huy phạm tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng. Áp dụng điểm A, G khoảng 1 điều 93, điểm B khoảng 1 điều 46, điểm G khoảng 1 điều 48 Bộ luật hình sự.
Xử phạt bị cáo mức án tử hình về tội giết người, xử phạt bị cáo 20 năm tù về tội cướp tài sản, 7 năm tù về tội tàng trữ trái phép.
Vũ khí quân dụng. Áp dụng điều 50 Bộ luật Hình sự buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung cho cả ba tội là tử.
Hội đồng xét xử cũng tuyên buộc Kiều Quốc Huy phải bồi thường cho các gia đình nạn nhân Hoàng Thế Vinh, Đỗ Hoàng Bình, Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Tiền chi phí mai táng, tổn thất tinh thần với số tiền gần 400 triệu đồng.
Thưa quý vị khán giả, vụ án từng gây chấn động dư luận tỉnh Lâm Đồng với ba tội danh giết người, cướp tài sản, tàng trữ sử dụng trái phép.
Vũ khí quân dụng đã khép lại.
Bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên dành cho bị cáo Kiều Quốc Huy đã được đông đảo nhân dân đồng tình ủng hộ.
Đây là mức án nghiêm khắc nhất dành cho những kẻ phạm tội liều lĩnh và không còn tính người.